Trong ngày vui đại thắng, lời Bác nay đã thành chiến thắng huy hoàng.
Mươi năm đấu tranh giành toàn vẹn non sông.
Năm Dân Chủ Cộng Hòa kháng chiến đã thành công.
Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, kỷ niệm sinh nhật Bác năm nay đúng vào dịp ngày hội lớn của đất nước đang đến gần.
đó là kỳ bầu cử quốc hội khóa mười bốn và hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Cùng nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Mừng ngày sinh nhật Bác Hồ kính yêu.
Tối qua tại Hà Nội, Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể thao Công an Nhân dân.
Đã tổ chức chương trình Liên hoan văn nghệ chào mừng kỷ niệm 126 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hướng tới kỷ niệm 35 năm ngày thành lập Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Và 5 năm kỷ niệm thành lập trung tâm.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm giáo dục vận động viên về truyền thống tôn sư trọng đạo.
Uống nước nhớ nguồn, cống hiến vì màu cờ sắc áo truyền thống của thể thao công an nhân dân.
Tạo ra sân chơi nghệ thuật lành mạnh, bổ ích, giúp các cán bộ chiến sĩ, công nhân viên, huấn luyện viên, vận động viên.
Có cơ hội giao lưu, học hỏi, trải nghiệm, hoàn thiện bản thân, giao lưu đoàn kết trong trung tâm.
Qua đó tìm kiếm các nhân tố có năng khiếu nổi bật trên các lĩnh vực văn hóa, văn nghệ.
Để lựa chọn những hạt nhân nòng cốt tham gia các hoạt động phong trào trong lực lượng công an nhân dân.
Góp phần xây dựng các hoạt động văn thể mỹ của trung tâm ngày càng đa dạng và chất lượng.
Thưa quý vị, cũng vào dịp này, toàn dân lại dấy lên phong trào thi đua lao động sản xuất học tập, công tác, lập nhiều thành tích, báo công dâng Bác.
Và trong cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Mỗi tập thể cá nhân trên toàn quốc đều có cách làm hay và ý nghĩa.
Để góp phần thành công cho cuộc vận động này.
Với cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội, họ đã tập trung cao độ để đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Giữ bình yên cho thủ đô.
Trong những việc làm ý nghĩa đó đã xuất hiện nhiều tập thể cá nhân điển hình.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với một gương điển hình tiên tiến trong lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Gần 5 năm nay về làm trưởng công an phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đại úy Trần Xuân Hải luôn được nhân dân tin yêu.
Vì anh đã cùng đồng đội của mình tham gia giải quyết nhiều điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Triệt phá nhiều vụ án hình sự phức tạp.
Nhiều đối tượng hình sự, giang hồ bị bắt giữ.
Trong đó có nhiều vụ án mang tính chất nghiêm trọng như vận chuyển, buôn bán ma túy xuyên quốc gia.
Riêng năm 2015, anh đã chỉ đạo trực tiếp phá nhiều vụ án đặc biệt nguy hiểm.
Triệt phá 7 vụ hình sự, bắt 8 đối tượng về ma túy.
Thu giữ 100,57 gam ma túy tổng hợp.
Ma túy đá, gần 2.000 viên hồng phiến.
Với xã hội ngày càng phát triển.
Thì các đối tượng ngày càng manh động và tinh vi.
Làm cho công tác điều tra phá án ngày càng khó khăn hơn.
Nhưng với sự chỉ đạo kịp thời của các cấp lãnh đạo.
Và sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, của đồng chí đồng đội.
Cho nên mỗi vụ án chúng tôi đều được phá nhanh.
Góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn thủ đô.
Và bản thân tôi luôn cố gắng hết mình.
Để hoàn thành nhiệm vụ được giao, xứng đáng với niềm tin yêu của nhân dân.
Những thành tích trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Đã thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm.
Mà anh Hải đã học được từ 6 điều Bác dạy Công an Nhân dân.
Và 6 điều Bác dạy Công an Nhân dân vẫn còn nguyên giá trị.
Bên cạnh đó, khi ứng xử với nhân dân.
Anh Hải luôn thể hiện sự gần gũi, chân thành.
Điều đó đã giúp cho tình cảm giữa nhân dân.
Và những chiến sĩ công an được gần gũi nhau hơn.
Với nhân dân thì đồng chí Hải là luôn luôn là vui vẻ, hòa nhã.
Và có cái quan hệ tốt với bà con trong nhân dân.
Mặc dù là đồng chí cán bộ trẻ.
Nhưng mà được toàn dân ở khu chúng tôi đây là quý mến.
Và tin tưởng vào cái sự lãnh đạo của đồng chí trong công an phường.
Khi mới về đây, tôi là một đồng chí mới ra trường.
Thiếu kinh nghiệm thực tế chiến đấu.
Thì đồng chí Trần Xuân Hải đã trực tiếp.
Hướng dẫn, bảo ban, đôn đốc, nhắc nhở tôi rất nhiều trong.
Không chỉ về công tác nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát.
Mà còn về trong cả đời sống sinh hoạt, lối sống.
Luôn luôn nhắc nhở anh em phải giữ gìn phẩm chất đạo đức.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đồng chí Trần Xuân Hải thực sự là một tấm gương.
Để cho tất cả anh em cán bộ chiến sĩ trong công an phường.
Để học tập và noi theo.
Và phần thưởng cao quý mà anh được nhận.
Như Chủ tịch nước trao tặng huân chương chiến công hạng ba.
Nhiều lần được Bộ Công an, Công an.
Thành phố Hà Nội tặng giấy khen.
Gương mặt trẻ tiêu biểu của thủ đô.
Đã phần nào nói lên sự công hiến.
Không mệt mỏi của Đại úy Hải.
Trên chặng đường dài đấu tranh với thế lực thù địch.
Dẫu biết hiểm nguy.
Nhưng đã là chiến sĩ công an.
Thì luôn sẵn sàng bước tới, đảm nhận.
Và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cùng với cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an toàn quốc.
Anh Hải đã góp phần cùng toàn Đảng.
Toàn dân bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Thưa quý vị, chỉ còn 4 ngày nữa.
Cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14.
Và bầu cử Hội đồng nhân dân các cấp.
Sẽ đến để ngư dân.
Những người thường xuyên hoạt động trên biển.
Nắm và thực hiện quyền công dân của mình.
Góp phần cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức thành công bầu cử.
Đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Bên cạnh bám nắm địa bàn.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Đồn biên phòng cảng Cửa Lò, Bến Thủy.
Do đội biên phòng Nghệ An.
Đã triển khai toàn diện công tác tuyên truyền.
Về cuộc bầu cử cho ngư dân.
Trên địa bàn đơn vị quản lý.
Quản lý địa bàn gồm 14 xã phường.
Thuộc thị xã Cửa Lò và huyện Nghi Lộc.
Để làm tốt công tác chuẩn bị.
Cho bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Đồn biên phòng cảng Cửa Lò Bến Thủy.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Đã tăng cường lực lượng, vận động quần chúng.
Trực tiếp xuống địa bàn, phối hợp cấp ủy.
Chính quyền địa phương. Đặc biệt.
Đã đến các tàu thuyền đánh bắt xa bờ.
Neo đậu tại các bến để tuyên truyền.
Phổ biến luật bầu cử cũng như trách nhiệm.
Và nghĩa vụ của cử tri trong thực hiện bầu cử.
Là một chủ tàu cá.
Thường xuyên đánh bắt xa bờ.
Nhưng được sự tuyên truyền của đồn biên phòng Cảng Cửa Lò.
Bến Thủy, anh Hoàng Văn Hùng.
Khối 6, phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò.
Đã nắm bắt được các quy tắc.
Quy trình ứng cử, bầu cử của công dân.
Và trách nhiệm, quyền lợi của cử tri.
Trong thực hiện bầu cử.
Từ đó, anh cùng các thành viên trên tàu.
Xác định sẽ tham gia bầu cử.
Để chọn được người đủ đức, đủ tài.
Phục vụ nhân dân, phục vụ đất nước. Mặc dù thì tàu chúng tôi thì cũng bận rộn, nhưng vào giờ ngày nữa thì người dân chúng tôi phải cùng tạo điều kiện ở nhà để bỏ phiếu xong chưa xong rồi thì tàu chúng tôi phải ra khơi thôi.
Nhờ chủ động triển khai và thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Đến nay, người dân trên địa bàn đơn vị quản lý.
Đã nắm vững thời gian, quy trình, nguyên tắc bầu cử.
Ý thức được quyền lợi nghĩa vụ của công dân.
Tạo được sự thống nhất đồng thuận.
Trong việc lựa chọn, giới thiệu nhân sự của địa phương.
Sẵn sàng tham gia các hoạt động bầu cử.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Ngoài tuyên truyền cho người dân trên địa bàn.
Trạm kiểm soát Cửa Lò và đội thủ tục.
Được giao nhiệm vụ trực tiếp tuyên truyền.
Cho các thuyền viên trên các tàu cá.
Ở các địa bàn khác đến.
Hoặc tàu chở hàng khi neo đậu giao nhận hàng.
Tại cảng Cửa Lò.
Trong trường hợp các công dân ở trên tàu.
Có mặt trong ngày bầu cử.
Sẽ được đồn hướng dẫn bỏ phiếu.
Tại tổ bỏ phiếu số 1.
Thuộc phường Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò. Chúng tôi đã tranh thủ những cái thời gian như biển động, rồi những cái thời gian mà bà con ngư dân tập trung để sửa chữa phương tiện, rồi sửa chữa các ngư lưới cụ để tổ chức phát tờ rơi.
Và nói rõ và tuyên truyền những cái nội dung liên quan đến luật bầu cử Quốc hội.
Và những cái quy định chung của nhà nước của cử tri.
Và đặc biệt là cái quyền và nghĩa vụ của cử tri.
Để làm sao để đến ngày 22 tháng 5 2016 tới.
Thì mọi người dân đều tham gia đầy đủ.
Quyền bầu cử đại biểu Quốc hội.
và Hội đồng nhân dân các cấp của mình.
Cùng với công tác tuyên truyền.
Những ngày này, đồn biên phòng Cảng.

Đang tích cực triển khai các phương án bảo vệ bầu cử.
Với mục tiêu đấu tranh làm thất bại.
Mọi âm mưu phá hoại của các thế lực thù địch.
Đơn vị đã thường xuyên trực 100% quân số.
Tiến hành tổ chức tuần tra, kiểm soát.
Mọi hoạt động liên quan đến công tác an ninh bầu cử trên địa bàn.
Những bước chân tuần tra phối hợp.
Của cán bộ chiến sĩ biên phòng đồn Cửa Lò Bến Thủy.
Và chính quyền địa phương.
Đã góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhân dân trên địa bàn nghiêm chỉnh chấp hành các pháp lệnh.
Về cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng nhân dân các cấp.
Chính quyền các địa phương đã yên tâm triển khai tốt nhiệm vụ của mình. Tiến tới.

Của đồn biên phòng cảng Cửa Lò Bến Thủy.
Thì phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an làm.

Đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
là một lựa chọn đúng đắn
bầu những người có đức có tài

Của nhà nước. Chương trình sẽ được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
đối tượng phạm thị kim yến sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Trú phường Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Vừa bị công an quận Bình Thủy bắt giữ.
Về hành vi sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khoảng 1 giờ sáng qua, công an quận bất ngờ kiểm tra.
Nhà của Phạm Thị Kim Yến, phát hiện đối tượng Yến.
Cất giấu một lượng lớn ma túy trong nhà.
Gồm 31 tép và 44 cục màu trắng thể rắn.
Bịch nghi là heroin và ma túy đá.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Thời điểm kiểm tra, Yến đang có biểu hiện phê thuốc.
Tại cơ quan công an, Yến khai nhận.
Mua số ma túy trên từ một số đối tượng.
Tại tp hcm về cất giấu trong nhà để sử dụng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phan Tấn Phong, 29 tuổi.
Và Lê Thị Xuân Quý, 32 tuổi, cùng ngụ quận 10.
Về hành vi cướp tài sản.
Phong là cháu của ông Nguyễn Văn Siêu, 74 tuổi.
Và bà Nguyễn Thị Kha, 81 tuổi, bà Nguyễn Thị Quỳnh, 78 tuổi.
Phong và Quý sống chung như vợ chồng tại nhà của ông Siêu.
Đầu năm 2015, do cần tiền tiêu xài nên nhiều lần.
Phong đòi bác bán các vật dụng là đồ cổ do ông bà để lại.
Nhưng ông Siêu không đồng ý.
Sau đó Phong tìm người mua đồ cổ và dẫn đến nói dối ông.
Là bạn tới chơi rồi Phong thỏa thuận và ký hợp đồng.
Bán hết số đồ cổ trong nhà với giá 1 tỷ đồng.
Cho ông Nguyễn Trường.
Vũ, người này đặt cọc cho Phong trước 100 triệu đồng.
Ngày 10 tháng 3 năm 2015, Vũ đưa tiếp cho Phong 200 triệu.
Và nói sẽ cho người đến xếp đồ chuẩn bị chở đi.
Khoảng 19 h 30 phút ngày 11 tháng 3 năm 2015, Phong cho thuốc ngủ vào nước.
Cho những người trong gia đình uống.
Tại tòa, hai bị cáo đều thừa nhận hành vi của mình.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Quý 12 năm tù, Phong 12 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội cướp tài sản.
Chị Minh Hương, theo đánh giá của cơ quan công an.
Thì thời gian gần đây, tình trạng hành vi vi phạm pháp luật hình sự.
Ở lứa tuổi thanh thiếu niên ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Và với hành vi và thủ đoạn ở lứa tuổi thanh thiếu niên ngày càng nguy hiểm.
Thì đây là vấn đề đáng lo ngại cho toàn xã hội.
Vâng, tôi vẫn còn nhớ qua các vụ án xảy ra gần đây.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Thì trong đó có thủ phạm là trẻ chưa vị thành niên.
Và mới đây thì công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tạm giữ một nhóm 12 thiếu niên là trẻ vị thành niên.
Thường bỏ nhà đi lang thang và gây ra một loạt những vụ trộm cắp và cướp giật tài sản.
Vụ việc một lần nữa gióng lên hồi chuông báo động.
Về nguy cơ vi phạm pháp luật ở lứa tuổi vị thành niên.
Nếu như không có sự phối hợp giáo dục chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Đây là nhóm trẻ vị thành niên và thiếu niên vừa bị công an thành phố bắt giữ.
Tất cả có tuổi đời chỉ từ 14 đến 17, cùng chú trên địa bàn thành phố Huế.
Nhưng thường bỏ nhà đi lang thang.
Thuê nhà nghỉ để ở lại và lên kế hoạch đi trộm cắp cướp giật tài sản.
Nhóm này khai nhận đã gây ra 20 vụ trộm cắp và cướp giật tài sản.
Chiếm đoạt 15 xe mô tô, điện thoại và tiền mặt.
Tuổi vị thành niên là lứa tuổi có nhiều biểu hiện bồng bột, cư xử nông nổi.
Nhưng lại luôn muốn khẳng định bản thân như một người từng trải và bản lĩnh.
Do đó, nếu không có sự giáo dục đúng mực kịp thời từ phía gia đình, nhà trường và xã hội.
Thì các em sẽ rất dễ có những hành động sai lầm dẫn đến những hệ lụy đáng tiếc và lâu dài.
Thực tế cho thấy là hiện nay cũng có nhiều gia đình mải lo miếng cơm manh áo.
Không quan tâm nhiều đến con, không dành thời gian nhiều để trò chuyện tâm sự để hiểu biết con.
Và do không hiểu biết về con cho nên là không tôn trọng, không tin tưởng, không tạo điều kiện, tạo cơ hội cho con.
Cho nên là mâu thuẫn trong gia đình nó thường xuyên xảy ra.
Và khi mà người lớn không tôn trọng các em thì các em hay chống đối.
Sự buông lỏng trong quản lý giáo dục của gia đình và nhà trường.
Đã khiến một bộ phận thanh thiếu niên và trẻ vị thành niên trở nên hiếu thắng, ngông cuồng.
Nên lạc bước trở thành tội phạm.
Nguyên nhân trẻ vị thành niên phạm pháp do ảnh hưởng của gia đình chiếm một tỷ lệ không nhỏ.
Các cái nguyên tắc mà Việt Nam đã tham gia về xử lý các cái trường hợp vị thành niên.
Thì người ta bây giờ là cái xu hướng là không chú trọng đến các hình thức tố tụng.
Mà thay thế các biện pháp tố tụng bằng các hình thức xử lý khác phù hợp mà xét thấy phù hợp.
Và để làm gì để những em đó có cái điều kiện hòa nhập với cộng đồng và trở thành người có ích.
Lứa tuổi vị thành niên là lứa tuổi rất dễ bị lôi kéo, rụ rỗ, kích động.
Tham gia vào những việc làm sai trái, dễ nảy sinh vi phạm pháp luật.
Trong vòng xoáy cơm áo gạo tiền, nhiều gia đình chưa quan tâm đúng mức đến việc quản lý giáo dục.
Thậm chí có trường hợp còn dung túng bao che hành vi phạm tội và vi phạm pháp luật của con em.
Do đó sự kết hợp giữa gia đình, nhà trường là rất quan trọng.
Trong việc giáo dục đạo đức các em.
Sáng qua, đoàn kiểm tra liên ngành thuộc Ban chỉ đạo chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả tỉnh Gia Lai đã kiểm tra đột xuất kho sản xuất phân bón vi sinh.
Tại thôn Hàm Rồng, xã La Băng, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai, do ông Lê Quang Tạo, 54 tuổi làm chủ.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện nhiều sai phạm.
Tại địa điểm kiểm tra trên, ông Tạo cho biết nhà kho trên được công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ.
Kỹ thuật Nông nghiệp Thương mại An Hưng có địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh mượn đặt chi nhánh sản xuất và kinh doanh phân bón.
Kiểm tra kho chứa, đoàn công tác phát hiện 200 bao phân bón hữu cơ vi sinh thành phẩm loại 50 kg một bao.
Trên bao bì có nhãn hiệu sản phẩm của công ty An Hưng, hai can 30 lít, hai thùng dung dịch dạng nước khoảng 1.000 lít.
Theo ông Tạo, nói dùng để pha chế, tưới lên nguyên liệu làm phân bón vi sinh và hơn 50 tấn than bùn.
Cùng nhiều nguyên vật liệu, vỏ bao bì chưa đóng bao thành phẩm nhưng đã ghi rõ ngày sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện pháp lý của công ty An Hưng không có mặt tại hiện trường.
Ông Tạo cũng không cung cấp được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số phân bón và các loại nguyên liệu trong kho.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong kho hàng, tạm giữ số phân bón và các nguyên vật liệu liên quan.
Để tiếp tục xác minh làm rõ những vấn đề có liên quan, phục vụ công tác xử lý.
Chiều qua tại Hà Nội, đội quản lý thị trường số 17, Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành bắt giữ và tiêu hủy hơn 5 tạ nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thôn Chầm, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Tại thời điểm bắt giữ, chủ lô hàng nói trên là bà Nguyễn Thị Nga có địa chỉ thường trú.
Tại thôn Chầm, xã Bình Minh, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã không xuất trình được giấy tờ hợp pháp.
Như chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên.
Mặt hàng nội tạng này hiện đã bốc mùi hôi thối, ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường cũng như sức khỏe con người.
Đội quản lý thị trường số 17 Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội đã kịp thời phối hợp.
Công an thành phố Hà Nội bắt giữ và mang đi tiêu hủy.
Ở nước ta thì bao đời nay, chuyện những ngư dân Việt Nam kiên trì bám biển, bám ngư trường.
Đã trở thành một hình ảnh biểu tượng đẹp trong lòng.
Nam, những người ngư dân kiên trừng bám biển không chỉ để mưu sinh phát triển kinh tế.
Mà chính họ đang góp phần bảo vệ từng tấc đất vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc Việt Nam.
Và điều đó đã chứng minh từ thực tế là dù gặp phải rất nhiều khó khăn.
Nhưng các ngư dân luôn vượt qua và đồng thời thì luôn mong muốn phát triển nghề truyền thống của ông cha mình.
Và điều đó đã thể hiện rõ nét với các ngư dân tại vùng biển Hoàng Sa và Trường Sa.
Mong muốn có tàu vỏ thép để vươn khơi ở những ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa.
Nhưng chiếc tàu đó phải phù hợp với ngư dân nhất, dễ vận hành nhất.
Và anh Nguyễn Sương tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã quyết định đóng tàu vỏ thép.
Với mẫu mã, kết cấu được đúc rút từ kinh nghiệm hơn 20 năm đi biển của mình.
Và đây sẽ là chiếc tàu vỏ thép đầu tiên do ngư dân tự thiết kế.
Sau gần 8 tháng trời thi công, tàu vỏ thép DNA 90767 TS của anh Nguyễn Sương đã được hạ thủy.
Không lựa chọn một trong số 21 mẫu tàu vỏ thép do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra.
Ngư dân 37 tuổi này đã có quyết định táo bạo là làm con tàu vỏ thép với bản thiết kế dựa trên kinh nghiệm hơn 20 năm đi biển của mình.
Nhìn bề ngoài, tàu lưới rê vỏ thép DNA 90767 TS không khác gì tàu vỏ gỗ hiện ngư dân vẫn khai thác.
Nhưng anh Sương giải thích, thiết kế vỏ ngoài giữ lại đặc tính tối ưu của tàu vỏ gỗ là thân bầu, tròn.
Thiết kế này giúp những tàu tải trọng nhỏ đi biển xa ổn định và chịu sóng tốt hơn.
Còn thực tế, thiết kế nội thất con tàu đã khác biệt hẳn tàu gỗ về chất lượng vận hành và khai thác.
Tàu có các khoang chứa hải sản với sức chứa 60 tấn một khoang, khả năng kéo lưới dài hàng trăm mét, nặng đến 40 tấn, công suất máy hơn 800 mã lực.
Cabin tàu thấp, hình dáng thân mạn quen thuộc giúp tàu lắc ít hơn khi đi biển.
Chi phí để hoàn thiện con tàu gần 17 tỷ đồng.
Sau gần 8 tháng thi công.
Thì đến nay chỉ còn thêm phần nội thất là con tàu vỏ thép của anh Nguyễn Sương được hoàn thiện.
Và trong vòng 8 tháng trời đó thì anh Sương đã nghỉ hẳn việc đi biển để ngày nào cũng túc trực giám sát việc đóng tàu của mình.
Khoảng tầm 10 ngày nữa, con tàu sẽ được chính thức bàn giao cho anh Sương.
Thế nhưng sau khi hạ thủy và chạy thử, anh Sương cho biết tín hiệu vui ban đầu là tàu rất ít rung lắc.
Các giao dịch mua bán sát nhập đã tăng trưởng một cách đáng kể trong những năm gần đây.
Bởi đây là lối tắt nhanh nhất để các doanh nghiệp nước ngoài thâu tóm doanh nghiệp bán lẻ của Việt Nam.
Nếu năm 2005 chỉ có 18 vụ mua bán sát nhập với tổng giá trị là 61 triệu đô la Mỹ.
Thì sau đó 10 năm, Việt Nam có tổng cộng 525 thương vụ có trị giá trên 4,3 tỷ đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp nước ngoài có tiềm lực rất mạnh trên mọi phương diện sẽ từng bước thúc đẩy mạng lưới bán lẻ của mình.
Khi đó khả năng mất thị trường bán lẻ đồng nghĩa với lệ thuộc về sản xuất của Việt Nam.
Đang là nguy cơ hiện hữu.
sau hai năm thực hiện nghị quyết mười chín năm hai nghìn mười tám
Đợt ra quân lần này là một trong những đợt cao điểm về tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm hành chính.
Về trật tự an toàn giao thông với nhiều phương thức tuần tra kiểm soát khác nhau.
Tập trung vào các hành vi là nguyên nhân gây tai nạn giao thông như người đi xe máy không có giấy phép lái xe.
Không đội mũ bảo hiểm, đi ngược chiều, xử lý các trường hợp xe ô tô dừng đỗ không đúng nơi quy định.
Chạy quá tốc độ và các hành vi vi phạm khác trên tuyến quốc lộ 1A.
Đặc biệt trong thời điểm này, khi cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đang đến gần, việc tăng cường tuần tra kiểm soát sẽ hạn chế các điểm nóng về an toàn giao thông.
Qua đó góp phần để cuộc bầu cử diễn ra thành công tốt đẹp.
Khi đang lưu thông trên đường. Đặc biệt, các vụ ném đá thời gian gần đây trở thành vấn đề nhức nhối.
Không chỉ gây tổn thất về tài sản mà còn ảnh hưởng đến tâm lý hoang mang cho người tham gia giao thông.
Vậy giải pháp nào để giải quyết tình trạng này? Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi thấy là nếu mà đang lái xe trên đường cao tốc mà có những cái sự cố như là ném đá này, vất những cái vật lên trên đường này.
Mà nó xảy ra rất là nguy hiểm, mà khi xảy ra là cái tai nạn nó rất là.
Khủng khiếp. Đây là bốn đối tượng gây ra vụ ném đá vào năm xe ô tô trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng vào tối.
Ngày 13 tháng 5, các đối tượng đều là trẻ vị thành niên, có độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi, cùng trú tại.
Huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương. Trong khi chơi đùa, cả nhóm rủ nhau ném đá vào ô tô đang chạy trên.
Đường cao tốc. Thậm chí, khi thực hiện hành động trên, các em còn không ý thức được việc gây nguy hiểm cho người đi đường.
Người dân cứ thế hồn nhiên phá rào chắn hai bên đường, vô tư đi lại trên đường cao tốc.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân mà các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi ném đá trên tuyến cao tốc.
Có lẽ những vụ việc tương tự sẽ còn tái diễn nếu tình trạng này không được các cơ quan chức năng quan tâm.
Chúng tôi cũng đã tăng cường cái việc tuần tra cũng như tuyên truyền rất là mạnh, cũng như là bổ sung thêm những cái hệ thống biển báo hoặc là những cái hệ thống hàng rào và tăng cường cái việc mà tập trung quan sát qua cái hệ thống camera để.
Ngoài ra, để ngăn chặn thực trạng ném đá trên tuyến cao tốc, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tăng cường việc tuần tra, xử lý vi phạm, trong đó đặc biệt chú ý tới các điểm cầu vượt.
Các khu vực rào chắn, những nơi có khả năng ném đá cao.
Tuy nhiên, trong các vụ việc đã xảy ra, thủ phạm chủ yếu hầu hết là học sinh tại địa phương có tuyến cao tốc đi qua.
Do đó, một trong những giải pháp chính là tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Các đối tượng này hầu như là các đối tượng còn rất là nhỏ tuổi, tuổi thiếu niên, nên là cái nhận thức chưa đúng đắn và còn nhận thức còn kém về cái hành vi của mình.
Nên là chủ yếu là chú trọng vào công tác tuyên truyền tại các trường học và tại các hệ thống loa phóng thanh của các xã.
Đằng sau mỗi vụ việc xảy ra là những thiệt hại về vật chất, gây hoang mang, lo lắng cho chính những người tham gia giao thông.
Chính vì vậy, để không tái diễn tình trạng ném đá vào phương tiện giao thông, rất cần có sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Và đặc biệt, cần nâng cao ý thức đối với các em học sinh, thanh thiếu niên.
Bởi đây là nhóm có nguy cơ vi phạm luật nhiều nhất.
Đại diện lãnh đạo Công ty Cổ phần Đầu tư BOT Hà Nội Bắc Giang cho biết, Bộ Giao thông Vận tải đã cho phép dự án đầu tư xây dựng công trình cải tạo nâng cấp quốc lộ 1 đoạn Hà Nội Bắc Giang, cao tốc Hà Nội Bắc Giang, thu phí hoàn vốn kể từ 0 giờ ngày 25 tháng 5.
Theo đó, đối với vé lượt, mức phí thấp nhất là 35.000 đồng một lượt được áp dụng đối với xe dưới 12 ghế ngồi.
Xe tải có tải trọng dưới 22 tấn và các loại xe buýt vận tải công cộng.
Mức phí cao nhất là 200.000 đồng một lượt được áp dụng đối với xe tải có tải trọng từ 18 tấn trở lên và xe chở hàng bằng container 40 feet.
Thời gian qua, ngoài việc tổ chức thu phí thử để giải quyết các tình huống phát sinh rút kinh nghiệm, nhà đầu tư đã thực hiện các giải pháp để hạn chế tối đa khả năng ùn tắc giao thông tại trạm thu phí như phân làn giao thông từ xa, lắp đặt bổ sung thiết bị bạc đảo làn, bố trí các lực lượng cứu thương, cứu hộ.
Đến nay, nhà đầu tư dự án đã hoàn thiện toàn bộ các điều kiện để thu phí chính thức.
Tàu cá hết hạn đăng kiểm, trên tàu không có thuyền trưởng máy trưởng sẽ buộc phải ngăn chặn không cho xuất bến ra khơi khai thác hải sản.
Đây là chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi trong việc kiểm soát hoạt động tàu cá trên địa bàn.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi giao trách nhiệm cho Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi phối hợp với các đơn vị liên quan cùng Ủy ban Nhân dân các huyện Bình Sơn, Lý Sơn, Mộ Đức, Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi kiểm soát chặt việc chấp hành các quy định khi tàu cá xuất bến của ngư dân.
Trong đó tuyệt đối không cho tàu cá xuất bến khi không đáp ứng đủ các quy định như tàu cá hết hạn đăng kiểm, trên tàu không có thuyền trưởng, máy trưởng.
hiện nay nhiều tàu cá của người dân quảng ngãi đặc biệt là ở các xã bãi ngãi tàu cá tàu cá tàu cá tàu cá tàu cá tàu cá tàu cá tàu cá tàu cá tàu cá